Và các bạn, với nhiều người, việc đạp xe dạo quanh thành phố là một trong những thú vui trong những ngày nghỉ cuối tuần. Và cũng có những người xem việc thường xuyên sử dụng xe đạp để đi làm là một thói quen. Thay vì phải bỏ tiền ra để trang bị cho mình một chiếc xe thì dự kiến tháng 12 tới đây, quý vị có thể trải nghiệm dịch vụ cho thuê xe đạp tại 6 quận nội thành Hà Nội. Và sau một thời gian hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh và nhận được kết quả khả quan, dự án xe đạp.

Được rất nhiều sự quan tâm và ý kiến chia sẻ từ cộng đồng mạng. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép một công ty tổ chức triển khai thí điểm dịch vụ xe đạp đô thị trên địa bàn các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Tây Hồ và Thanh Xuân.
Người dân có thể sử dụng dịch vụ thông qua phần mềm trên smartphone, mở khóa xe bằng quét mã QR, tìm trạm và đặt xe qua ứng dụng.
Chi phí cho mỗi lượt 30 phút là 5.000 đồng và 60.000 đồng một ngày đối với xe đạp.
Hệ thống cũng có vé theo tháng, quý và năm.
Thanh toán bằng ứng dụng ngân hàng, ví điện tử.
Đón nhận thông tin này, nhiều cư dân mạng khẳng định đây là đề án hay, không chỉ tiết kiệm, tốc độ hợp lý, dễ sử dụng, mà xe đạp còn thân thiện với môi trường và hỗ trợ việc rèn luyện sức khỏe.
Mô hình này rất hay, rất thân thiện với môi trường.
Tôi đã trải nghiệm và rất thích mô hình thuê xe đạp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị triển khai càng sớm càng tốt vì môi trường, sức khỏe và cũng là sự văn minh nữa.
Rất hay, vừa thí điểm giải quyết một phần giao thông đô thị vốn quá đông đúc vì các loại xe có động cơ, vừa là một phép thử đối với giao thông ở Hà Nội.
Ủng hộ sáng kiến này, nhưng nên có đường dành riêng cho xe đạp thì mới an toàn cho người thuê xe đạp.
Mọi ý tưởng dân sinh đều khó tránh những quan điểm trái chiều.
Ý tưởng về xe đạp công cộng của Hà Nội cũng tương tự.
Nhiều cư dân mạng tỏ ra thích thú với mô hình cho thuê xe đạp tại Hà Nội.
Và sẵn sàng sử dụng loại phương tiện này để đi lại.
Tuy nhiên cũng có không ít người tỏ vẻ ngạc nhiên và không tin vào độ hiệu quả của đề án khi thực hiện trên địa bàn Hà Nội.
Một số cư dân mạng cho rằng, nếu đề án được thực hiện và đi vào hoạt động, ban đầu chắc chắn sẽ có nhiều người thích thú và thử nghiệm.
Có thể một số người sẽ lựa chọn mô hình này để đi lại trong thành phố.
Có người cũng sẽ thử để cho biết, rồi quay lại với xe máy.
Bên cạnh đó, xe đạp còn thiếu hấp dẫn đối với người sử dụng.
Bởi thiếu tính an toàn, điều kiện về hạ tầng giao thông không đảm bảo và không phù hợp với thói quen đi lại của người dân.
Đường phố Việt Nam không phù hợp cho xe đạp, sang đường rất bất tiện, cần có làn đường dành riêng cho xe đạp.
Loại hình này khá thuận tiện, tuy nhiên đi xe đạp phụ thuộc vào thời tiết.
Ở Việt Nam đi xe đạp hay đi bộ rất ngại do đường đông và bụi.
Các nước họ có đường cho xe đạp đi an toàn, còn Hà Nội chưa có hạ tầng đáp ứng.
Đơn vị vận hành cũng cần xem lại mức giá cho thuê hợp lý.
Hà Nội không phải thành phố đầu tiên, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai dịch vụ này.
Và có nhiều thành phố trên thế giới cũng đã thực hiện từ 10 đến 20 năm nay.
Vì vậy, Hà Nội có ưu thế của người đi sau và có thể học được khá nhiều từ các thành phố khác nhau.
Nhiều ý kiến cư dân mạng nhận định, với mạng lưới xe buýt rộng khắp và tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Việc triển khai thí điểm cho thuê xe đạp công cộng là phù hợp.
Nhưng Hà Nội cần xây dựng kế hoạch cụ thể về mạng lưới các điểm cho thuê xe.
Kế hoạch phát triển hạ tầng cho loại hình phương tiện này.
Rút kinh nghiệm được từ những bài học ở thành phố Hồ Chí Minh để làm tốt hơn và mất ít thời gian thử nghiệm hơn.
Tránh lãng phí, gây tâm lý tiêu cực trong xã hội.
Cư dân mạng hy vọng mô hình thuê xe đạp sẽ nâng cao hiệu quả phương tiện công cộng.
Từng bước thay đổi thói quen đi lại của người dân, giảm ô nhiễm môi trường.
Bạn nghĩ sao về đề xuất thí điểm cho thuê xe đạp tại 6 quận ở Hà Nội?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.